Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai tuyên truyền và ký cam kết không tàng trữ, mua bán trái phép bóng cười, shisha đến các cơ sở kinh doanh dịch vụ giải trí karaoke, quán bar, vũ trường và các quán ăn nhậu. Lượng của công an phố tại các phường.

công an thành phố đà nẵng cũng đã triển khai tuyên truyền và ký cam kết không tản chữ mua bán trái phép bóng cười xin xa đến các quán ăn nhậu